Điểm đen về tai nạn giao thông đoạn qua địa phận thôn Trầm Ân, xã Thắng Quân, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Được đầu tư nâng cấp mở rộng nhằm đảm bảo an toàn giao thông tuyến đường.
Được khởi công từ tháng 3 năm 2020 và hoàn thành đưa vào sử dụng vào tháng 7 năm 2020.
Sau hơn 3 tháng đưa vào sử dụng, hiện nay mặt đường xuất hiện hiện tượng lún và rạn nứt bê tông nhựa.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Vị trí bị lún có chiều sâu trên 2,5 cm gồm các đoạn km 147 810 dài khoảng 60 m và km 147 900 dài khoảng 40 m.
Chi cục Quản lý đường bộ 1.8 đã yêu cầu nhà thầu liên danh sớm có biện pháp khắc phục hư hỏng của mặt đường.
Và triển khai thực hiện xong trước ngày 10 tháng 2 năm 2020.
vị trí bị lún có chiều sâu trên hai năm cm gồm các đoạn km một trăm bốn mươi bảy tám trăm mười dài khoảng sáu mươi m và km một trăm bốn mươi bảy chín trăm linh dài khoảng bốn mươi m
Đường vừa được sửa chữa mở rộng đã hỏng xuống cấp, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Người dân không khỏi băn khoăn lo ngại về chất lượng, rất mong các cơ quan chức năng sớm kiểm tra.
Yêu cầu đơn vị thi công khắc phục ngay để bảo đảm chất lượng của tuyến đường.